Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay 17 tháng 11, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự lễ khai giảng năm học mới 2021-2022.
Và kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 tại Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Cùng dự có đông đảo các nhà khoa học, nhà nghiên cứu uy tín trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Đại diện các bộ ban ngành trung ương, các đơn vị chức năng của Bộ Công an và Công an một số tỉnh, thành phố.
Trong diễn văn tại lễ khai giảng, Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân.
Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân cho biết, năm học 2020-2021.
Dưới sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đã chủ động đổi mới, sáng tạo, đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Tiếp tục phát huy vai trò, vị thế của một đơn vị có nhiều kinh nghiệm, uy tín trong đào tạo.
Bồi dưỡng lý luận chính trị của lực lượng công an nhân dân cũng như cả nước.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại tướng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những thành tích kết quả.
Mà Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã đạt được trong năm học qua.
Về công tác giáo dục đào tạo, trong bối cảnh đại dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng nặng nề đến nhiều mặt của đời sống xã hội nói chung, công tác giáo dục đào tạo nói riêng.
Nhưng các đồng chí cũng đã chủ động có những giải pháp, kế hoạch thực hiện tốt công tác tuyển sinh.
Tổ chức đào tạo, bồi dưỡng các hệ học, bậc học đảm bảo tiến độ, chất lượng và hiệu quả.
Nhiều chương trình chuyên đề bồi dưỡng đã được cập nhật những nội dung mới, thiết thực, bổ ích.
Bám sát tinh thần văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và văn kiện Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an giao phó.
Góp phần thực hiện mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Học viện Chính trị Công an Nhân dân tập trung thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm.
trong năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Phải tạo ra sự chuyển biến thực chất hơn nữa về công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Chú trọng xây dựng Đảng bộ Học viện Chính trị Công an Nhân dân trong sạch vững mạnh toàn diện.
Phát huy nguyên tắc tập trung dân chủ trong quá trình lãnh đạo chỉ đạo các hoạt động giáo dục đào tạo.
Nghiên cứu khoa học, nêu cao tinh thần đoàn kết, thống nhất, phấn đấu vươn lên của cán bộ đảng viên.
Hướng tới mục tiêu xây dựng Học viện Chính trị Công an Nhân dân trở thành cơ sở đào tạo.
Bồi dưỡng đầu ngành trọng yếu, chuyên trách, chất lượng cao về lý luận, công tác Đảng, công tác chính trị.
Lãnh đạo chỉ huy trong Công an Nhân dân sớm trở thành trung tâm nghiên cứu lý luận chính trị có uy tín của lực lượng Công an Nhân dân và của quốc gia.
Ngay tại buổi lễ, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã đánh hồi trống khai giảng năm học mới 2021-2022, Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đồng thời, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm trao tặng huy chương vì an ninh Tổ quốc cho ba.
Cá nhân có thành tích xuất sắc, trao tặng cờ thi đua của Bộ Công an cho Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Cùng ngày, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã có buổi thăm và chúc mừng Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, cùng dự có Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân, Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân, thay mặt Thường vụ Đảng ủy.
Ban Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã tóm tắt tình hình và kết quả công tác của học viện trong thời gian qua.
Trong đó nhấn mạnh, Học viện Chính trị Công an Nhân dân là cơ sở giáo dục trực thuộc Bộ Công an.
Có nhiệm vụ đào tạo trình độ đại học, sau đại học, đào tạo các trình độ lý luận chính trị, bồi dưỡng chức danh nghiệp vụ trong lực lượng công an nhân dân.
Là trung tâm nghiên cứu khoa học lý luận về chính trị, xây dựng Đảng, công tác chính trị, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Qua quá trình 7 năm xây dựng và phát triển, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã phát huy vai trò vị thế của một đơn vị có nhiều kinh nghiệm.
Uy tín trong đào tạo, bồi dưỡng lý luận chính trị của lực lượng công an nhân dân cũng như cả nước.
Phát biểu tại buổi làm việc, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa ghi nhận và đánh giá cao những kết quả.
Thành tích mà Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã đạt được.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa quán triệt sâu sắc quan điểm về giáo dục đào tạo, xây dựng đội ngũ cán bộ công an nhân dân.
Tỏ rõ lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân, gắn với nhu cầu xây dựng nguồn nhân lực cao cho đất nước nói chung.
Lực lượng Công an Nhân dân nói riêng, thực hiện có hiệu quả các chiến lược, chức năng và nhiệm vụ của học viện trong tình hình mới.
Trong đó chú trọng xây dựng và chuẩn hóa đội ngũ cán bộ giảng viên để mỗi thầy cô giáo là tấm gương về đạo đức.
Trình độ chuyên môn và bản lĩnh chính trị, tăng cường hội nhập quốc tế trong giáo dục đào tạo, nhất là trong bối cảnh của cách mạng 4.0.
Đổi mới công tác nghiên cứu lý luận, góp phần xây dựng thế trận an ninh nhân dân, quốc phòng toàn dân gắn với bối cảnh mới.
Thưa quý vị, Đảng và Nhà nước xác định giáo dục là quốc sách hàng đầu, nhà giáo giữ vai trò quyết định trong việc đảm bảo chất lượng giáo dục.
Kế thừa và phát huy truyền thống hiếu học của dân tộc và quán triệt sâu sắc những quan điểm tư tưởng chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương.
Trong những năm qua, Bộ Công an đã luôn quan tâm lãnh đạo chỉ đạo công tác giáo dục đào tạo và xây dựng đội ngũ giáo viên.
Cán bộ quản lý giáo dục trong Công an Nhân dân.
Coi đây là nhân tố quan trọng để xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Bên cạnh quan tâm phát triển đến chất lượng chiến lược giáo dục, đầu tư cơ sở vật chất, quan tâm động viên đời sống của đội ngũ giáo viên và học viên.
Đảng ủy Công an Trung ương còn luôn quan tâm, tri ân những nhà khoa học và gia đình của họ đã cống hiến tri thức cho lực lượng công an nhân dân.
Và sự nghiệp đấu tranh bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ sự nghiệp phát triển của đất nước.
Trong hai ngày 15 và 17 tháng 11, đoàn công tác của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm hỏi, tri ân các gia đình, các nhà khoa học và lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Đoàn công tác đã đến thắp hương tưởng nhớ, thăm hỏi thân nhân gia đình cố Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, nguyên Bộ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và các thế hệ cán bộ chiến sĩ Công an nhân dân.
Luôn trân trọng những đóng góp cống hiến của cố Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đối với sự nghiệp xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và với sự nghiệp giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân nói riêng.
Đến thắp hương tưởng nhớ, thăm hỏi thân nhân gia đình cố nhà giáo Phạm Tâm Long.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Nguyên hiệu trưởng Trường Đại học An ninh Nhân dân, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ bày tỏ mong muốn.
Thời gian tới, thân nhân gia đình cố nhà giáo Phạm Tâm Long sẽ tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang.
Giáo dục con cháu tích cực có những đóng góp thiết thực cho đất nước, cho công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân.
Đoàn đã tri ân những đóng góp to lớn của Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an cho công tác giáo dục đào tạo.
Trong những năm qua, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm đã trực tiếp tham gia truyền đạt, giới thiệu chuyên đề.
Tại các lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh. Đây là những nội dung rất quan trọng, là cơ sở.
Để giúp học viên tiếp cận các vấn đề khác về quốc phòng an ninh cũng như vận dụng trong thực tiễn công tác tại địa phương.
Bên cạnh đó, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm đã trực tiếp biên soạn và chỉ đạo biên soạn các bộ sách và các ấn phẩm như.
Tư tưởng Hồ Chí Minh về công an nhân dân, tư tưởng Hồ Chí Minh về công an nhân dân, giá trị lý luận và thực tiễn.
Tư tưởng Hồ Chí Minh về vai trò của nhân dân trong sự nghiệp giữ gìn trật tự an ninh.
Cũng trong chuyến hành trình tri ân.
Đoàn đã đến thăm hỏi, tri ân Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Văn Nam, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Thăm hỏi chúc mừng gia đình Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Phó Chủ tịch chuyên trách Hội đồng Lý luận Trung ương.
Thượng tướng, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Thành là tác giả của nhiều cuốn sách.
Trong đó có cuốn Xây dựng và phát triển thành phố thông minh, đảm bảo các chỉ số an ninh, an sinh, an toàn trong bối cảnh của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Cuốn sách góp phần định hướng và xác lập phương pháp tiếp cận để các thành phố, đô thị có được phương hướng rõ hơn trong lộ trình đầu tư xây dựng và phát triển thành phố thông minh, phục vụ cộng đồng.
Cuốn sách được các nhà khoa học đánh giá là công trình nghiên cứu giá trị, đúc kết từ thực tiễn và sự nghiên cứu sâu sắc của tác giả.
Sáng nay tại Hà Nội, trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã long trọng tổ chức lễ khai giảng năm học mới 2021-2022 và kỷ niệm 39 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Cùng dự buổi lễ có đại diện các đơn vị của Bộ Công an, các trường Công an Nhân dân, ban giám hiệu, giảng viên, cán bộ học viện trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai diễn ra trong các trường công an nhân dân
Trong bối cảnh tình hình trong nước có nhiều thay đổi, khó khăn, thách thức, trên cơ sở quán triệt các sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Nhà trường đã chủ động kịp thời xây dựng và triển khai chương trình nhiệm vụ năm học 2021-2022 một cách toàn diện, đồng bộ.
Trong đó tập trung tiếp tục đổi mới mạnh mẽ căn bản toàn diện giáo dục đào tạo với mục tiêu đào tạo cán bộ an ninh thực hành tay nghề cao.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ, giáo viên, đẩy mạnh đầu tư nâng cấp hệ thống trang thiết bị.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang chúc mừng các thế hệ nhà giáo, cán bộ, giảng viên trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 nhân dịp kỷ niệm 39 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Ghi nhận và biểu dương những nỗ lực, kết quả đã đạt được của nhà trường trong năm học trước, đặc biệt là tinh thần chủ động, đổi mới sáng tạo, bám sát chỉ đạo của Bộ Công an, hoàn thành tốt các mục tiêu nhiệm vụ đề ra.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, Bộ trưởng Bộ Công an đã ban hành chỉ thị số 09 về thực hiện nhiệm vụ năm học 2021-2022 thích ứng với đại dịch COVID-19.
Tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân với 12 nhiệm vụ cụ thể.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị năm học 2021-2022, trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Tiếp tục tổ chức quán triệt chỉ thị này và cụ thể hóa trong chương trình nhiệm vụ công tác năm học để triển khai thực hiện.
Tập trung vào một số nhiệm vụ trọng tâm như quán triệt thực hiện có hiệu quả các nghị quyết của Trung ương Đảng, Đảng ủy Công an Trung ương về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Đẩy mạnh công tác nghiên cứu khoa học, nhất là những vấn đề mới về an ninh quốc gia và bảo vệ an ninh quốc gia.
Đổi mới phương pháp giảng dạy, chú trọng xây dựng, phát triển đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục đáp ứng yêu cầu.
Tăng cường đầu tư cơ sở vật chất theo hướng hiện đại, tổ chức tốt công tác phòng chống dịch.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng đã trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Cho một tập thể, một cá nhân của trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 và đánh trống khai giảng năm học mới của trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Thưa quý vị, để đánh giá tình hình kết quả công tác phòng chống dịch COVID-19 của lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh.
Đã chủ trì cuộc họp với các đơn vị có liên quan.
Phát huy tinh thần lá chắn phòng chống dịch COVID-19, thanh bảo kiếm bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Thời gian qua, lực lượng công an nhân dân đã xung kích nơi tuyến đầu cùng với các cấp các ngành hiệp đồng triển khai hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch.
Đạt kết quả tích cực, góp phần đưa xã hội trở lại trạng thái bình thường mới.
Trong cuộc chiến đấu khốc liệt đó, cán bộ chiến sĩ công an đã thể hiện tinh thần quả cảm, lòng nhân ái, sự hy sinh thầm lặng.
Tô thắm hình tượng người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Ghi nhận, biểu dương tinh thần chủ động, trách nhiệm, tận tụy vì nhân dân phục vụ của công an các đơn vị địa phương.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị các đơn vị liên quan khẩn trương rà soát, tập hợp đề xuất danh sách các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong công tác phòng chống dịch để xem xét khen thưởng, tăng cường công tác tuyên truyền hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân trên mặt trận phòng chống dịch.